Bên cạnh những thành công to lớn rất đáng trân trọng, chúng ta cũng đang đối mặt với một số bất cập.
Thách thức cần giải quyết, đặc biệt trong bối cảnh giai đoạn phát triển mới đang đặt ra yêu cầu phải tái cấu trúc nền kinh tế và phát triển bền vững như.
Các dự án FDI chủ yếu tập trung vào lắp ráp, gia công, tỷ lệ nội địa hóa thấp, giá trị tạo ra tại Việt Nam không cao.

Đến thời điểm hiện tại, có thể nói mối liên kết giữa các doanh nghiệp FDI với các doanh nghiệp Việt Nam còn rất yếu.
Tỷ lệ 82% số dự án có vốn FDI đến ngày 20 tháng 7 năm 2017 là các doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài.
Còn thiếu vắng các doanh nghiệp Việt Nam trong chuỗi giá trị sản xuất ngay tại trong nước, chứ chưa nói tới toàn cầu.
Công nghiệp hỗ trợ còn kém phát triển là một minh chứng.
Tôi quan sát thấy thì chủ yếu là Việt Nam chúng ta chỉ có một cái rất đơn giản.
Ví dụ như là những cái dịch vụ phụ trợ cho nhà máy hay là cung cấp đồ ăn, thực phẩm cho công nhân, hay là có thể là bao bì cho các sản phẩm là nhiều thôi.
Chứ còn cung ứng một phần một cái sản phẩm trong cái sản phẩm chế tạo, chế tác của một sản phẩm thì rất là khó.
Thế nhưng mà cái điều khó này chúng ta không vượt qua được thì khu vực tư nhân của Việt Nam sẽ không thể nào phát triển được, không lớn mạnh được.
Và nếu chúng ta chỉ cần vào được một phần nhỏ thôi, một cái sản phẩm rất là nhỏ, có thể tưởng như rất đơn giản thôi, nhưng.
Các sản phẩm đấy sẽ được cung ứng trên toàn cầu chứ không chỉ cung ứng ở cái công ty đó.
Cho nên cái việc xâm nhập vào chuỗi toàn cầu là đặc biệt quan trọng.
Vừa liên quan đến cái tương lai của cái mô hình kinh tế mới của chúng ta mà vừa liên quan đến cái khu vực tư nhân cũng như là cái ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Thực trạng nhức nhối là hậu quả để lại của một số dự án gây ô nhiễm môi trường, trong đó có những sự cố nghiêm trọng như Formosa Hà Tĩnh, Vedan Đồng Nai, việc sử dụng tài.
Nguyên, nhất là đất đai còn lãng phí.
Tại một số dự án đã và đang xảy ra hiện tượng chuyển giá làm thất thu thuế.
Đáng chú ý, thu hút FDI chưa cao nhưng vốn thực hiện lại thấp.
Năm 2017, Việt Nam thu hút FDI đạt 35,88 tỷ đô la Mỹ, song vốn thực hiện chỉ đạt 17,5 tỷ đô la.
Mặc dù được đánh giá có tổng vốn FDI giải ngân cao nhất từ trước tới nay, song mới chỉ chiếm khoảng 50% tổng vốn FDI đăng ký.
Nguyên nhân của tình trạng vốn FDI giải ngân còn thấp so với vốn đăng ký là thiếu sự chọn lọc trong thu hút đầu tư, tập trung nhiều vào số lượng, chưa quan tâm đến chất lượng dự án.
Nhiều dự án FDI đầu tư vào Việt Nam chỉ để giữ đất và không có khả năng triển khai dự án.
Giai đoạn đầu thì như các bạn cũng đã rất là biết là chúng ta trải thảm đỏ, tức là mình thu hút bằng mọi giá, lúc đấy mình không có cái gì trong tay cả, tức là cứ doanh nghiệp vào, cứ có tiền là coi như các địa phương là nhận hết.
Kể cả là dệt may, kể cả là những cái lĩnh vực mà nó rất là mang tính là lao động tay chân, chỉ cần là dùng lao động và chỉ cần là tạo công ăn việc làm là tốt rồi.
Nếu mà chúng ta chỉ quan tâm đến cái lượng vốn FDI vào đăng ký, vào giải ngân ở Việt Nam mà không quan tâm đến cái sự lan tỏa khác thì chúng ta sẽ thất bại.
Và thực tế thì trong 30 năm vừa qua thì cái hiệu quả này nó cũng không được nhiều.
Xu hướng phân cấp cho địa phương là việc cần làm và nên làm, song rất nhiều địa phương.
Vì muốn thu hút được dự án FDI bằng mọi giá nên đã đưa ra những chính sách ưu đãi vượt khung nhằm trải thảm đỏ thu hút đầu tư FDI mà không quan tâm đến chất lượng của dự án.
Để có định hướng và giải pháp đúng đắn, hiệu quả cho thời gian tới, Chính phủ đã có chỉ đạo về việc tổng kết 30 năm đầu tư nước ngoài.
Các bộ ngành địa phương đã và đang tiếp tục đánh giá những vấn đề đặt ra đối với FDI.
Tiến hành khảo sát thực tế một số địa phương, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Ưu đãi để thu hút đầu tư là cần, nhưng ưu đãi ai, ưu đãi thế nào để dòng vốn chảy đúng nơi, đúng chỗ và mang lại hiệu quả cho tất cả các bên?
Theo đánh giá của các chuyên gia quốc tế, hiện nay Việt Nam đang phụ thuộc rất nhiều vào chính sách miễn thuế có thời hạn, miễn thuế có thời hạn một phần.
Cũng như các chế độ thuế suất ưu đãi và miễn thuế nhập khẩu để thu hút đầu tư FDI.
tuy nhiên cơ chế này không đủ
Chế này chưa phải là phù hợp để đẩy mạnh thu hút FDI mang tính đổi mới sáng tạo và sử dụng công nghệ tiên tiến.
Phát triển mạnh hơn như ICT, dịch vụ tài chính, logistics và cần phải hiện đại hóa ngành nông nghiệp. Các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới thì đưa ra khuyến nghị dù có rất nhiều ngành cần ưu tiên thu hút FDI trong giai đoạn tới, nhưng Việt Nam cũng không được quên những loại hình FDI cơ bản, những lĩnh vực đã làm nên thành công của Việt Nam trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Quan trọng hơn hết, Việt Nam cần thay thế chính sách ưu đãi dựa trên lợi nhuận bằng chính sách ưu đãi dựa trên hiệu quả.
Cần xem xét lại toàn bộ khung chính sách ưu đãi đầu tư hiện tại và tái thiết lập sự cân bằng giữa các chính sách.
Đưa ra các quy định về ưu đãi.
Từ luật đầu tư sang luật thuế và luật hải quan.
Tạo mối liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI đặt ra nhiều vấn đề.
Các công ty Việt Nam cần có trình độ quản lý cấp quốc tế, cần có các trường đào tạo, công ty dịch vụ, ngân hàng, bảo hiểm, công nghệ.
Còn có những rào cản đối với các doanh nghiệp có ý định mang những dịch vụ hay sản phẩm đó vào Việt Nam.
Doanh nghiệp quan ngại những vấn đề liên quan đến quyền bảo vệ sở hữu trí tuệ, giải quyết tranh chấp, quy định về an ninh mạng.
Chính phủ cần và có thể làm rất nhiều việc để cải thiện những vấn đề này.
Đến cái việc mà xây dựng các cái phải cơ cấu lại cái hệ thống ngành nghề và các cái địa bàn ưu đãi đầu tư, từ đó dẫn đến cái việc mà áp dụng các cái thuế suất ưu đãi một cách nó rất là linh hoạt. Đặc biệt là đối với cả các cái ngành nghề ưu đãi đầu tư thì cần phải xem xét những cái ngành nghề nào mà thực sự là Việt Nam đang cần thu hút để có cái nguồn vốn của nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam, cũng như có những cái thay đổi về cái quy trình mà xét duyệt để mà cấp phép cho các cái dự án đầu tư, đặc biệt là các dự án đầu tư mà có điều kiện.
Còn theo đánh giá của nhóm chuyên gia đến từ công ty tài chính quốc tế IFC, FDI đổ vào Việt Nam chủ yếu bắt nguồn từ các yếu tố như cơ chế lao động thấp và chi phí ưu đãi lớn.
Thực tế, các nhà đầu tư đã xác định được rằng việc thiếu lao động có kỹ năng là một rào cản đối với tăng trưởng.
Cộng vào đó là việc thiếu các chuỗi cung ứng tích hợp tại địa phương, khan hiếm các nhà cung ứng trong nước có chất lượng và chính sách hiệu quả nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp địa phương khiến năng lực cạnh tranh của các công ty trong nước ngày càng giảm.
Các yếu tố này tạo nên một danh mục đầu tư gồm các công ty lớn, chủ yếu tập trung vào hoạt động lắp ráp trong chuỗi giá trị toàn cầu, tạo nên sự gia tăng lớn về việc làm và xuất khẩu.
Song cũng chỉ đem lại lợi ích tương đối hạn chế.
Cho các nhà sản xuất địa phương và thiếu sự gắn kết giữa công ty Việt Nam và chuỗi giá trị toàn cầu.
Một trong những cái yêu cầu cho cái giai đoạn mới của FDI là phải tăng cường cái thu hút FDI trong những lĩnh vực công nghệ cao, trong những lĩnh vực có cái giá trị lan tỏa lớn.
Và đặc biệt là việc tiếp thu FDI, việc thúc đẩy phát triển FDI phải đồng thời với những nỗ lực nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt để các cái doanh nghiệp Việt có thể tham gia vào các chuỗi giá trị của FDI.
Phải nói là cái sự cắm rễ sâu của cái FDI vào cái nền kinh tế Việt Nam thông qua cái việc kết nối với các cái doanh nghiệp nội địa của Việt Nam đang trở thành một cái yêu cầu rất quan trọng cho cái giai đoạn phát triển mới của Việt Nam.
Và đấy là một trong những yêu cầu phát triển bền vững đầu tư nước ngoài cũng như phát triển bền vững các ngành công nghiệp của Việt Nam.
Để tăng sức lan tỏa của khu vực FDI đối với nền kinh tế trong nước, từ kinh nghiệm của địa phương mình, ông Lê Duy Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho rằng.
Cần có những chính sách bắt buộc đối với nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư tại Việt Nam, chẳng hạn như yêu cầu họ phải đạt tỷ lệ nội địa hóa 60% thay vì cam kết tỷ lệ nội địa hóa 10% như đa số các nhà đầu tư hiện nay.
Có như vậy, FDI mới tạo được sức lan tỏa tới khu vực doanh nghiệp trong nước.
Thường niên năm 2016, khu vực kinh tế FDI là một mắt xích không thể tách rời của nền kinh tế Việt Nam.
Nhưng Việt Nam sẽ không đón chào những nhà đầu tư coi Việt Nam là nơi để chuyển giá, là nơi để trốn trách nhiệm môi trường.
Thu hút vốn FDI đang bước sang một giai đoạn mới để những kỳ vọng của ngày hôm nay trở thành thực tế trong tương lai.
Để 30 năm nữa nhìn lại không phải hối tiếc, cần có tâm thế và năng lực cũng như là sự kiên định quyết tâm đủ mạnh.